Chính phủ đã chính thức ban hành nghị định số 41 về gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Đối với nhiều đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
So với dự thảo ban đầu, nghị định này đã mở rộng diện gia hạn thuế tới 98% các doanh nghiệp.
với gói hỗ trợ lên tới 180 tỷ đồng.
Doanh nghiệp có thể thụ hưởng chính sách ngay sau khi chính phủ ký ban hành.
Chỉ cần nộp một lần giấy đề nghị theo mẫu sẵn cho tất cả các kỳ nộp thuế.
Của các sắc thuế và tiền thuê đất được gia hạn.
Tùy thời điểm nộp hồ sơ khai thuế trước ngày 30 tháng 7 năm 2000.
Nhưng đến thời điểm này, nhiều doanh nghiệp đã có thể hoàn tất thủ tục để thụ hưởng chính sách này. Chỉ cần một giấy đề nghị gia hạn nợ, nộp một lần và có thể gửi qua thư điện tử, các doanh nghiệp có thể được hưởng chính sách này rồi. Và chúng tôi có thể dùng cái dòng tiền này để chi phí những việc cấp bách khác. Điều thứ hai nữa là rất là nhân văn, là chúng tôi có thể dùng dòng tiền này để có thể trả lương cho người lao động trong cái thời điểm như thế này.
Dự kiến ngành thuế sẽ phải tiếp nhận hàng triệu hồ sơ gia hạn.
Nên ngay khi dự thảo nghị định về gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất đang lấy ý kiến.
Tổng cục Thuế đã có công văn chỉ đạo các cục thuế trên toàn quốc.
Chủ động ra soát và phân loại các đối tượng được thụ hưởng.
Nhờ có sự chuẩn bị kỹ lưỡng từ trước.
Nên ngay sau khi nghị định có hiệu lực, các cục thuế đã chủ động triển khai.
tổng cục thuế đã có công văn chỉ đạo các cục thuế trên toàn quốc
Nội dung nghị định cũng như là cái văn bản triển khai của Cục Thuế Hà Nội.
Qua cái hệ thống thư điện tử của tất cả các doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ngay trong cái tuần này và đầu tuần sau.
Tất cả các doanh nghiệp sẽ có những cái thụ hưởng ngay những cái chính sách này.
Một cách kịp thời và đầy đủ.
Theo các chuyên gia kinh tế, chính sách tài khóa này sẽ hỗ trợ một bước đệm tốt.
Trong giai đoạn khó khăn về tài chính và hoạt động kinh doanh cho các doanh nghiệp.
Trong tình trạng hiện nay.
để tránh xây ra tình trạng khó khăn
Trục lợi chính sách, quá trình triển khai chính sách phải rõ ràng minh bạch.
Tổng cục Thuế sẽ có quy trình nghiệp vụ.
Đối với những cái khoản là đối tượng nào được gia hạn.
Gia hạn là bao nhiêu, đối tượng nào kê khai theo tháng.
Đối tượng nào kê khai theo quý.
Đối tượng nào thì lại là được miễn thuế thu nhập doanh nghiệp.
Theo quy định, người nộp thuế tự xác định và chịu trách nhiệm với đề nghị gia hạn thuế.
Và tiền thuê đất để tránh tình trạng doanh nghiệp bị phạt.
Và hồi tố do không đúng đối tượng.
Doanh nghiệp phải nghiên cứu kỹ và có thể trao đổi với cơ quan thuế.
Quản lý trực tiếp để được tư vấn hỗ trợ.